Lã Nguyên chính là sự phát hiện, kiến tạo ký hiệu, giải mã ký hiệu, phiên dịch ký hiệu, là giải thích ý nghĩa của các ký hiệu.
Lã Nguyên thường dùng lối đối lập ngôn ngữ nghệ thuật của thời đại này với thời đại kia, ví như văn học trung đại, văn học trước năm 1975 với văn học đổi mới, văn học hậu hiện đại.
Các thao tác nghiên cứu giúp cho người đọc một cách nhìn, một cách kiểm chứng, một nhận thức có tính thực chứng, khách quan, một sự hiểu biết cụ thể về ngôn ngữ nghệ thuật, sự khác biệt của nó với ngôn ngữ tự nhiên.
Ông vừa nghiên cứu, vừa diễn giải các phạm trù, khái niệm ký hiệu học mà ông sử dụng, làm cho các mã ký hiệu được gọi tên cụ thể trở thành đặc trưng của từng nhà văn, giúp bạn đọc có thêm tri thức để lý giải các tác phẩm.
Khi mà nói đến tên của cuốn sách Phê bình ký hiệu học của tác giả Lã Nguyên thì có lẽ là rất nhiều người sẽ có một cái ấn tượng, có một cảm giác là nó quá hàn lâm, quá bác học và có lẽ là nó sẽ phù hợp nhiều với cái giới nghiên cứu, giới phê bình hơn là giáo viên và học sinh phổ thông.
Nhưng tôi với cái tư cách là một giáo viên phổ thông, đây là một trong số rất ít những cuốn sách phê bình văn học mà nó cực kỳ hữu ích cho công việc dạy văn, học văn của nhà trường phổ thông.
Người thầy hướng dẫn cho học sinh học văn, đọc văn theo cái hướng của ký hiệu học thì các em có thể tự mình nhận ra được, và cái này nó cũng rất là phù hợp với lại cái khuynh hướng giáo dục theo cái hướng là trò chủ động tiếp cận.
Tức là giáo viên với cái cuốn sách này, giáo viên hoàn toàn để cung cấp cho học trò cái phương tiện, đó là cái.
Hiệu học để học sinh tự tháo gỡ các cái hiện tượng văn học.
Trong quá trình phân tích ký hiệu học đối với văn bản, Lã Nguyên đều sử dụng các mã văn hóa, tức là mã liên văn bản đã có trước được thể hiện trong văn bản.
Ông không đối lập cái biểu đạt và cái được biểu đạt mà lưu ý tới ký hiệu học ba thành phần: tên gọi, nghĩa và ý nghĩa.
Đây chính là đặc trưng khác biệt của phê bình ký hiệu học Lã Nguyên với các tác giả khác.
Với lối viết mạch lạc rõ ràng cùng những phân tích sắc xảo và thú vị.
Cuốn sách là tài liệu hữu ích cho những nhà nghiên cứu và bạn đọc yêu văn chương.
Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận.
Đã tổ chức chương trình Trung thu 2018 Sắc màu văn hóa Ninh Thuận nhằm giới thiệu quảng bá văn hóa vùng đất Ninh Thuận với công chúng trong và ngoài nước.
Đồng thời tạo điểm hẹn vui chơi trải nghiệm các trò chơi dân.
Gian đặc sắc cho các bạn nhỏ thủ đô Hà Nội trong dịp Tết Trung thu 2000.
Ninh Thuận là tỉnh thuộc duyên hải Nam Trung Bộ, là địa bàn sinh sống của nhiều dân tộc anh em, trong đó nổi bật có dân tộc Chăm, Raglai.
Quá trình hình thành phát triển hai dân tộc này đã sáng tạo ra nền văn hóa đa dạng và đặc sắc, để lại nhiều di sản có giá trị.
Đây là cơ hội để các nghệ nhân nơi đây giới thiệu về di sản văn hóa tinh thần độc đáo của hai dân tộc này.
Vào cái dịp Trung thu thì bảo tàng rất.
Học Việt Nam là điểm hẹn văn hóa. Và năm nay thì bảo tàng phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Ninh Thuận tổ chức chương trình này.
Trình diễn về các cái nhạc cụ dân tộc như là trống ghi năng, trống paranưng, đàn kèn saranai, đàn ca nhi của người Chăm, rồi mã la, kèn bầu và đàn chapi của người Raglai.
Đấy là những loại hình nhạc cụ dân tộc rất đặc sắc của họ.
Tôi nghĩ rằng là với cái hoạt động đa dạng và phong phú như thế.
Thì chương trình góp phần.
Giới thiệu các di sản văn hóa, khích lệ ý thức bảo tồn di sản văn hóa và làm cho di sản văn hóa tiếp tục được phát huy và lan tỏa khắp bốn phương.
Trong không gian rộng rãi và xanh mát của bảo tàng, hơn 20 nghệ nhân đến từ vùng đất duyên hải Nam Trung Bộ đã mang đến cho du khách nhiều tiết mục múa hát dân gian, trình diễn nhạc cụ truyền thống, giới thiệu cách làm gốm bầu trúc, dệt thổ cẩm mỹ nghiệp, hai trong số những nghề thủ công đặc sắc của người dân tộc nơi đây.
Trong không gian văn hóa Tết Trung thu tại bảo tàng, ngoài việc thưởng thức không gian văn hóa Ninh Thuận, các em thiếu nhi còn được trải nghiệm làm các trò chơi truyền thống đặc trưng của ngày Tết Trung thu dưới sự hướng dẫn của thợ thủ công và các tình nguyện viên như cách làm đèn ông sao, đèn kéo quân, đèn ông sư, nặn tò he.